Hiện có hai câu lạc bộ sản xuất lúa giống, liên kết sản xuất và tiêu thụ với tập đoàn Lộc Trời với diện tích 200 hectare.
Giống lúa sản xuất chủ yếu là IR 50404, OM 5451, OM 576, OM 6976, Jasmine.
Ngoài cung cấp giống, thuốc bảo vệ thực vật, công ty còn cử cán bộ kỹ thuật xuống tận ruộng đồng để hướng dẫn canh tác cùng bà con.
Nhờ đó mối gắn kết giữa câu lạc bộ và tập đoàn luôn bền chặt.
Nếu mà so với anh em liên kết với tập đoàn Lộc Trời.
Thì so với bên ngoài thì anh em phấn khởi hơn nhiều hơn lắm.
Tại vì giá cả thì nó ổn định, lúc nào cũng ổn định.
Gia đình tôi thì sản xuất được 3 hectare.
Bình quân thu nhập hàng vụ như vậy là cái lợi nhuận đem về cho gia đình khoảng 40 triệu.
Đối với hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp Bình Thành, khi giá lúa trên thị trường giảm.
Thì thu nhập của bà con thành viên vẫn ổn định.
Bởi hợp tác xã vẫn thu mua theo mức giá đã cam kết.
Trong cái liên kết tiêu thụ thì hợp tác xã ta mua nguyên một cái đồng.
Nó sẽ giới thiệu cho thương lái mua nguyên cái đồng.
Thì mình nằm ở khu vực đó rồi giá thỏa thuận.
Tại mình tính lợi nhuận thì đông xuân cũng có thể 40.
Các vụ sau cũng 30.
Cũng có năm bị dịch bệnh này kia thì cũng lãi cũng không nhiều.
Thì cũng trên dưới 4 triệu, 5 triệu.
Chẳng hạn như vụ hè.

Hợp tác xã Bình Thành đang liên kết với cái chỗ mà một cái doanh nghiệp nhỏ.
Ở huyện Cao Lãnh là chỗ Tám Chắc á.
Là ông sẽ đầu tư giống, rồi là quy trình sản xuất.
Cái giống này là cái giống tự doanh nghiệp người ta lai tạo ra.
Tức là TC1 liên kết.
Thì cái bước đầu thì người ta đầu tư giống nè, kỹ thuật nè.
Và đồng thời đó là cái chi phí sản xuất là 2 triệu đồng trên hecta.
Cuối vụ người ta bao tiêu lại 100.
Cao hơn giá lúa năm 04 thị trường là 100 đồng.
Cái này là chúng ta làm thử, vụ này chúng ta làm được trên 20 hecta.
Làm thử nếu được thì chúng ta sẽ nhân rộng ra.
Trung bình mỗi năm quyện Lấp Vò sản xuất trên 34 hectare lúa.
Trong đó, cơ cấu giống lúa chất lượng cao có xu hướng tăng.
Năm 2018 tăng thêm 3,93% so với năm trước.
Tổng diện tích thực hiện liên kết tiêu thụ lúa trong các cánh đồng liên kết năm 2000.
Sản lượng trên 10.000 tấn, tập trung các xã Vĩnh Thạnh, Bình Thạnh Trung.
Bình Thành, Tân Mỹ, Định An, Long Hưng A và thị trấn Lấp Vò.
Trong thời gian tới, quyện triển khai thêm nhiều giải pháp.
Để phát triển ngành hàng lúa gạo theo hướng bền vững hơn.
Trong thời gian tới đối với ngành chức năng.
Thì thứ nhất là đối với huyện sẽ lồng ghép và vận dụng cái cụ thể chính sách.
Quyết định 2291 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời trong thời gian tới.
Đối với huyện thì sẽ lồng ghép các chương trình, nguồn kinh phí.
Các chương trình nguồn kinh phí của tái cơ cấu nông nghiệp và chương trình khuyến nông.
Sẽ hỗ trợ về khoa học kỹ thuật cho các hợp tác xã thực hiện các mô hình.
Song song đó thì về kết cấu hạ tầng.
Thì huyện cũng quan tâm sẽ tập trung hỗ trợ cho các hợp tác xã.
Đầu tư về kết cấu hạ tầng.
Ví dụ như là bờ bao, rồi cống đập, rồi trạm bơm điện.
Nạo vét kênh thủy lợi nội đồng.
sử dụng bằng nguồn vốn là thủy lệ phí và vốn thực hiện nghị định ba mươi năm của chính phủ